Phan Văn Hiền và Nguyễn Đình Sơn, quê ở huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, đang dùng máy công suất lớn hút cát từ lòng sông lên hai xà lan.
Đoàn liên ngành đã tiến hành lập biên bản vi phạm, tạm giữ phương tiện máy móc và lập hồ sơ để tiến hành xử phạt theo quy định của pháp luật.
Tại Lạng Sơn, một xe chở khách vận chuyển số lượng lớn mỹ phẩm nhập lậu đã bị lực lượng quản lý thị trường phát hiện và bắt giữ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 5 bao tải lớn hàng hóa được trà trộn vận chuyển trên xe.
Bên trong chứa hàng nghìn lọ hộp các loại, bao gồm sữa rửa mặt, kem giữ ẩm, kem làm trắng da được sản xuất ngoài Việt Nam, không có chứng tử hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện nay toàn bộ lô mỹ phẩm nhập lậu trên đã bị lực lượng chức năng tịch thu, đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với lái xe Nguyễn Văn Tuân tổng số tiền trên 47 triệu đồng theo quy định hiện hành.
Cơ quan Vệ sinh An toàn Thực phẩm và Nông sản Singapore, gọi tắt là AVA, ngày hôm qua đã bác bỏ tin đồn trên mạng xã hội của nước này rằng khoai lang nhập từ Việt Nam bị nhiễm chất độc da cam.
Trước đó, một người dùng Facebook ở Singapore đã đăng tải bài viết nói rằng người này đã mua khoai lang Việt Nam về ăn. Tuy nhiên, sau khi luộc và cất trong tủ lạnh qua đêm, người này phát hiện khoai lang chuyển sang màu xanh lục.
Bài viết đăng kèm hình ảnh đĩa khoai lang màu xanh cùng khuyến cáo của một bác sĩ rằng.
Có thể khoai lang này đã được trồng trên khu vực nhiễm chất độc da cam nên bị chuyển màu như thế.
Tuy nhiên, AVA đã bác bỏ thông tin trên. Cơ quan này cho biết khoai lang có chứa flavonoid tự nhiên và các chất màu hòa tan trong nước có thể gây ra những thay đổi sắc màu khi tiếp xúc với không khí hoặc môi trường có độ pH cao.